Từ sau rằm tháng Chạp ở thành phố Cần Thơ bắt đầu nhộn nhịp không khí vui xuân đón Tết.
Sôi nổi nhất là không khí ở các chợ hoa xuân.
Hiện nay thì hoa kiểng Tết từ các nơi đã tập kết về trung tâm quận Ninh Kiều.
Sẵn sàng phục vụ nhu cầu của người dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Năm nay thời tiết thuận lợi nên bà con trồng hoa trúng mùa trúng giá và hoa Tết cũng đa dạng về chủng loại.
Để chuẩn bị cho thị trường Tết, người dân bỏ công chăm sóc, lai tạo và trồng nhiều loại hoa kiểng rất đẹp mắt.
Dạo quanh một vòng trung tâm thành phố Cần Thơ, không khí vận chuyển mua bán hoa Tết bắt đầu sôi nổi nhộn nhịp.
Khu vực bến Ninh Kiều, hoa kiểng từ các tỉnh bắt đầu đổ về tấp nập sôi nổi nhất với hàng trăm gian hàng bày bán nhiều loại.
Trong đó chủ lực là mai vàng, vạn thọ, cúc, dạ yến thảo, xương rồng.
Giá cả các loại hoa kiểng năm nay cũng tăng so với năm trước.
Đặc biệt là mai vàng được người dân ở Cần Thơ, Vĩnh Long đem ra bày bán với nhiều gốc mai khủng.
Có giá từ vài triệu đến hàng chục triệu, thậm chí hàng trăm triệu đồng.